Để nâng cao chuỗi giá trị hạt gạo, nâng cao thu nhập cho người dân trồng lúa.
Thời gian qua, tỉnh Long An đã tập trung nhiều nguồn lực và thực hiện nhiều giải pháp.
Đẩy mạnh phát triển vùng lúa chất lượng cao, phục vụ chế biến gạo xuất khẩu.
Vùng trồng lúa chất lượng cao được Ủy ban nhân dân tỉnh Long An quy hoạch sản xuất từ năm 2013.
Với diện tích canh tác khoảng 48 hectare tại 25 xã thuộc các huyện vùng Đồng Tháp 10.
Mục tiêu của dự án này là nâng cao chuỗi giá trị hạt gạo, phát huy lợi thế cạnh tranh.
Nâng cao hiệu quả sản xuất và tăng thu nhập cho người nông dân.
Mục tiêu của Long An đến năm 2020, toàn bộ diện tích trồng lúa chất lượng cao trong vùng quy hoạch.
Sẽ được sản xuất theo quy trình VietGAP.
Ngành nông nghiệp cũng đang đẩy mạnh triển khai xây dựng các mô hình ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Và sản xuất lúa chất lượng cao giúp nhà nông dân giảm chi phí sản xuất, tăng lợi nhuận.
Góp phần thay đổi nhận thức của nông dân trong sản xuất. Vậy cái công sức mình bỏ ra thì nói chung nó cũng giảm so với cái sản xuất theo truyền thống.

và sản xuất lượng cao trong vùng quy hoạch sẽ được sản xuất theo quy trình việt gáp
Tồn tại nhiều hạn chế, tỉnh Long An đang tập trung các nguồn lực đầu tư và thực hiện nhiều giải pháp.
Bảo đảm thực hiện thành công mục tiêu đã đề ra.

Việc thực hiện thành công dự án lúa chất lượng cao, trồng lúa ứng dụng công nghệ cao không chỉ góp phần nâng cao chuỗi giá trị hạt gạo.
Mà còn tạo ra nguồn gạo sạch cho người Việt Nam, cho thế giới và tăng thu nhập cho nông dân trồng lúa chất lượng cao.